Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin là tiếp tục thông tin về phiên tòa xét xử đại án xăng dầu.
Và tập trung làm rõ việc các đồng phạm tham gia quản lý vận chuyển xăng lậu.
Trên bốn tàu Nhật Minh 06, 07, 08, 09 của chùm Phan Thanh Hữu.
Theo đó, 17 bị cáo là quản lý tàu, thuyền trưởng, thuyền viên, thợ máy, nấu bếp.
Tại bốn tàu trên bị Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố về tội buôn lậu.
Với vai trò đồng phạm tham gia vận chuyển xăng lậu.
Ngoài ra, cáo trạng nêu rõ một số thuyền trưởng thuyền viên pha chất bột màu vàng.
Dung môi vào xăng nhập lậu để tạo màu vàng giống xăng ngoài thị trường.
Tại tòa, hầu hết bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội theo cáo buộc của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tuy nhiên, các bị cáo cho rằng không biết xăng được nhập lậu.
Mà chỉ nghi ngờ xăng bất hợp pháp do hoạt động chỉ diễn ra vào ban đêm.
Mặt khác, các bị cáo thừa nhận hành vi pha hóa chất để tạo màu vàng cho xăng.
Theo chỉ đạo của các ông trùm Phan Thanh Hữu và Nguyễn Hữu Tứ.
Hôm nay, hội đồng xét xử sẽ tiếp tục xét hỏi các bị cáo là thuyền trưởng, thuyền phó.
Và các thuyền viên trên tàu Nhật Minh 09.
Còn liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Và các đơn vị liên quan gây thiệt hại nhà nước là 152 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra vào ngày 3 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã khởi tố thêm nhiều bị can.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố đối với các bị can Trịnh Huy Cường.
Trưởng phòng quản lý xây dựng thuộc Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm định và Tư vấn Xây dựng tỉnh Đồng Nai.
Phan Thành An, cựu trưởng phòng thẩm định thuộc Sở Xây dựng Đồng Nai.
Nguyễn Thị Nhung, Nguyễn Thành Thái và Lê Lâm Đồng, cựu phó giám đốc phụ trách.
Và cựu cán bộ Trung tâm Tư vấn Quy hoạch Thẩm định Xây dựng thuộc Sở Xây dựng Đồng Nai.
Chu Văn Tiến, cựu phó giám đốc Trung tâm Tư vấn Công nghiệp.
Hiện là Phó Giám đốc Trung tâm Khuyến công tỉnh Đồng Nai.
Với cáo buộc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng hai bị can Cường và Đồng được áp dụng biện pháp tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với Tô Viết Tài, Phó Hiệu trưởng Trường Cao đẳng Công thương Việt Nam.
Chi nhánh Đắk Lắc về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 2 tháng 11 năm 2000.
Trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk tổ chức bàn giao tài chính cho người kế nhiệm.
Thì phát hiện 20 bộ hồ sơ thanh toán có dấu hiệu vi phạm nguyên tắc tài chính.
Lập khống hóa đơn chứng từ thanh toán với tổng số tiền hơn 1,8 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra vào tháng 5 năm 2022, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trọng Hòa, nguyên hiệu trưởng.
Và Trần Văn Khương, tổ trưởng tổ tài vụ kiêm kế toán trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra xác định sau khi ông Hòa và ông Khương liên hệ nhờ Tài.
Đã có hành vi ký vào 4 giấy đề nghị thanh toán và ký nhận tiền trên 4 phiếu chi.
Vào ngày 28 tháng 10 năm 2020 của trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Đối với 4 bộ hồ sơ thanh toán tiền hợp đồng tuyển sinh bồi dưỡng chuẩn chức danh nghề nghiệp giáo viên.
Đây là những bộ hồ sơ lập khống gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 440 triệu đồng.
Tuy nhiên đến ngày 23 tháng 12 năm 2020, các đối tượng đã nộp lại.
Toàn bộ số tiền trên vào nguồn kinh phí của trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Bắt giữ thành công đối tượng Lù Văn Quy về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và đây là đối tượng mua và chia sẻ cần sa dạng cỏ.
Rồi tự mang đi tiêu thụ cho nhiều thanh niên trẻ trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 3 tháng 11 tại khu vực đường Hương Sơn, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác bất ngờ kiểm tra bắt giữ đối tượng Lò Văn Quy khi đang đi bán ma túy cần sa.
Thu giữ trên người ba gói ma túy cần sa dạng cỏ khô màu xanh xám.
Cùng ngày khám xét khẩn cấp nơi ở của Quy, thu giữ 4 túi ni lông có chứa ma túy cần sa.
Một cân điện tử và một số tài liệu liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành.
Niêm phong toàn bộ tăng vật và đưa đối tượng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Thông tin từ Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại tp hcm đã có kết luận.
Sau khi giám định về vụ cháy quán karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Làm 32 người thiệt mạng.
Nguyên nhân vụ cháy là do đường dây dẫn điện lắp đặt trên trần.
La Phong qua khu vực trước phòng H204.
Phòng 206 xảy ra sự cố chập mạch điện.
Từ đây đám cháy phát triển ra các hướng gây cháy lớn ở các phòng karaoke tầng 2.
Và cháy lan lên tầng ba.
Về nguyên nhân tử vong của 32 nạn nhân.
Cũng được xác định do ngạt khí carbonic, lưu huỳnh, nitơ và bị cháy gây bỏng nặng.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan chức năng xác định.
Cơ sở kinh doanh karaoke An Phú có nhiều dấu hiệu vi phạm.
Như thiết kế xây dựng tại tầng 2 bị thay đổi so với sơ đồ kết cấu phòng cháy chữa cháy.
Một số phòng hát không đảm bảo kích thước theo quy định.
Biển quảng cáo và tường xây dựng che chắn bộ phận sảnh tầng 2, tầng 3.
Thưa quý vị, dù đã hơn nửa tháng từ ngày xảy ra sạt lở nghiêm trọng.
Ở bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Thế nhưng do điều kiện thời tiết bất lợi, địa hình hiểm trở.
Cho tới hiện tại thì công tác khắc phục vẫn chưa thể hoàn thành.
Nhiều địa điểm vẫn chưa thể thông xe.
Việc này đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Cũng như là hoạt động du lịch ở khu vực này.
Các đơn vị đang nỗ lực.
Khẩn trương thông tuyến để đưa khu vực này.
Đi vào hoạt động trở lại.
Đây là tuyến đường chính dẫn đến bán đảo Sơn Trà.
Sau hơn nửa tháng bị nước lũ đánh sập.
Đến hiện tại, khu vực này.
Vẫn chưa thể khắc phục và thông xe.
Chính quyền địa phương đã mở lối đi tạm thời.
Để các phương tiện vận chuyển vật liệu.
Và người dân có thể qua lại.
Tuy nhiên, địa phương vẫn khuyến cáo người dân.
Hạn chế di chuyển lên tuyến đường này.
Vì vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Song với mong muốn trải nghiệm bán đảo Sơn Trà.
Vào mùa đẹp nhất trong năm.
Nên nhiều người vẫn đến đây tham quan chụp ảnh. Đi thì nói chung là trời mà mưa gió thì nói chung là.
khách du lịch trên đây sẽ thường xuyên hơn
Nhanh chóng để cho bà con người ta lên đây tham quan du lịch, khách du lịch lên đây sẽ thường xuyên hơn. Theo báo cáo của Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà.
Và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Trên khu vực có gần 50 điểm sạt lở.
Trong đó có hàng chục điểm sạt lở.
Ở các tuyến khai thác du lịch.
Và đều được giăng dây để cảnh báo.
Đơn vị thi công khắc phục sạt lở trên bán đảo Sơn Trà.
Cũng cho biết tại các khu vực sạt lở nặng.
Làm mất chân đường, hở hàm ếch.
Nhân lực và phương tiện được huy động.
Đổ đất, rọ đá, kè.
Và các vị trí sạt lở.
Làm lại mặt đường để đảm bảo an toàn.
Cho người dân du khách di chuyển.
Dù vậy, đơn vị phụ trách việc khắc phục cho biết.
Do điều kiện thời tiết, địa hình.
Trên bán đảo Sơn Trà không thuận lợi.
Cộng với việc vẫn chưa có điện.
Nên công tác triển khai gặp nhiều khó khăn.
Khối lượng đất đá tràn xuống mặt đường rất là nhiều.
Kèm theo những cái sạt lở hầm ếch.
Gặp thời tiết thì không thuận lợi là mưa.
Đơn vị vẫn cố gắng là khắc phục thông tuyến.
Công ty cũng.
Khẩn trương điều phối thiết bị máy móc.
Để lên thực hiện.
Làm bước một kè rào đá.
Và hoàn trả những cái điểm sạt lở lớn.
Hàm ếch gây nguy hiểm.
Cho người dân lưu thông.
Sau chuỗi ngày mưa dài, tình hình.
Thời tiết tại Đà Nẵng đã thuận lợi hơn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân du khách.
Và đưa hoạt động du lịch trở lại, cơ quan chức năng.
Đang khẩn trương thi công đoạn đường kết nối.
Lên bán đảo. Tại các khu vực sạt lở.
Gần tuyến bãi Bắc Cây Đa.
Đã bố trí mỗi điểm 15 công nhân.
Lực lượng thi công đang làm tăng cường.
Cả ngày thứ bảy, chủ nhật để đẩy.
Nhanh tiến độ thông tuyến. Trong quá trình.
Thi công, địa phương cũng khuyến cáo người dân.
Hạn chế đi vào khu vực này.
Để đảm bảo an toàn.
Công an thành phố Thủ Dầu Một.
Tỉnh Bình Dương cho biết đã ra quyết định.
Xử phạt hành chính số tiền 4 triệu đồng.
Đối với một tài xế chú tỉnh Bình Phước.
Về hành vi mang theo trong người.
Hoặc là tàng trữ cất giấu các loại vũ khí.
Thô sơ, công cụ hỗ trợ hoặc các loại.
Công cụ phương tiện khác có khả năng sát thương.
Đồ vật, phương tiện giao thông.
Nhằm mục đích gây dối, cố ý gây thương tích.
Cho người khác. Trước đó.
Tài xế này và vợ điều khiển ô tô.
Đi trên đoạn đường quốc lộ mười ba.
Từ Bình Phước về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn qua đường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì xảy ra mâu thuẫn với ô tô.
Chỗ khác. Cho rằng bị ô tô.
Chỗ tạt đầu xe mình nên đã.
Bực tức điều khiển cho xe vượt lên.
Chặn đầu ô tô 7 chỗ. Trong lúc xuống.
Xe để nói chuyện, tài xế đã lấy trong cốp xe.
Một cây dựa để đe dọa, chửi bới.
Tài xế xe 7 chỗ. Vụ việc.
Được camera người dân ghi lại và chia sẻ.
Lên mạng xã hội gây bức xúc trong dư luận.
về hành vi côn đồ của người tham gia giao thông